Năm 2018, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã thực hiện trên 8.000 cuộc thanh tra kiểm tra liên ngành.
Số tiền thu được đạt gần 50%, tỷ lệ nợ đọng bảo hiểm xã hội giảm mạnh, tỷ lệ nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế được duy trì ở mức thấp nhất từ trước đến nay.
Có được kết quả này là do toàn ngành bảo hiểm xã hội đã nỗ lực thực hiện nhiều biện pháp.
Trong đó, công tác thanh tra kiểm tra được tăng cường mạnh mẽ.
Năm 2019, Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục chủ trì và phối hợp thực hiện thanh tra chuyên ngành.
Liên ngành tại 23 tỉnh, thành phố.
Trong đó, tiếp tục giao cho Bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố thực hiện thanh tra chuyên ngành.
Tại gần 5.600 đơn vị, kiểm tra trên 6.800 đơn vị và thanh tra kiểm tra liên ngành.
Gần 4.200 đơn vị, trong đó sẽ chú trọng vào những công việc cụ thể.
Có ba cái nội dung mà chúng tôi thanh tra chúng tôi quan tâm nhất.
Một là thanh tra về cái đối tượng đóng.
Là do là những cái đối tượng mà có hợp đồng lao động hoặc là làm việc thực tế.
Nhưng mà chưa được đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp là như thế.
Thì chúng tôi tập trung để thanh tra.
Thứ hai là thanh tra về mức đóng.
Thì mức đóng ở đây thì là đóng đối với những cái đơn vị mà người lao động chưa được đóng đủ cái mức.
Theo mức tiền lương, tiền công ghi trong hợp đồng lao động và các cái khoản phụ cấp.
Và cái nội dung thứ ba là thanh tra đối với cái việc.
Là đăng ký cái phương thức đóng.
Tức là phương thức đóng theo quy định là luật. Theo.

Tháng thì có thể là đóng chậm, thế rồi là chưa đóng, thì chúng tôi sẽ tập trung vào ba cái nội dung chủ yếu trong công tác thanh tra chuyên ngành.
Trong thời gian tới, ngành Bảo hiểm xã hội Việt Nam tiếp tục đẩy mạnh công tác thanh tra chuyên ngành.
Xây dựng kế hoạch điều tra khảo sát tình hình tham gia bảo hiểm xã hội.
Đối với các doanh nghiệp đã đăng ký với cơ quan thuế.
Nhưng chưa tham gia bảo hiểm xã hội trên địa bàn cả nước.
Phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch thu và giảm nợ đọng bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm y tế xuống mức tối thiểu.